Xã hội đáng chú ý khác, thưa quý vị, chiều ngày 31 tháng 7, Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đơn vị 28 đã có buổi tiếp xúc với cử tri huyện Bình Chánh. Tại buổi tiếp xúc, cử tri đã kiến nghị những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống dân sinh, trong đó có các vụ việc về đất đai liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đô thị Phi Long. Các ý kiến cử tri tập trung vào hai vấn đề chính là công tác chống ngập và tiến độ xử lý các vụ việc liên quan đến sai phạm đất đai tại Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đô thị Phi Long.
Cử tri Phạm Đức Thuật ở xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh cho rằng giải pháp chống ngập của thành phố hiện nay mới chỉ tập trung vào việc nâng mặt đường.
Như vậy sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của các hộ dân khu vực xung quanh.
Về các vụ việc liên quan đến công ty Phi Long, cử tri Nguyễn Hồng Nam và cử tri Lê Thanh Hải đề nghị cơ quan chức năng sớm có câu trả lời cụ thể cho các trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc bán đất nền ở khu dân cư Phi Long 5, xã Bình Hưng, khu dân cư Nam Sài Gòn, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Thay mặt chính quyền địa phương, ông Nguyễn Văn Hồng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh đã giải đáp một số thắc mắc thuộc thẩm quyền huyện, đồng thời mong người dân bình tĩnh đợi thông tin kết quả của cơ quan điều tra trong vụ án công ty Phi Long.
Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố cũng ghi nhận các ý kiến của cử tri để báo cáo Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét giải quyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại hội đại biểu Hội nghệ sĩ sân khấu thành phố Hồ Chí Minh vừa bầu ra ban chấp hành khóa 8, nhiệm kỳ 5 năm từ nay đến hết năm 2025.
Nghệ sĩ nhân dân đạo diễn Trần Ngọc Giàu tiếp tục đắc cử vị trí chủ tịch hội.
Ban chấp hành khóa 8 của Hội nghệ sĩ sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh bao gồm 11 thành viên, chủ tịch hội là đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Trần Ngọc Giàu.
Biên kịch Tôn Thất Cần cũng tiếp tục đắc cử vị trí phó chủ tịch hội nhiệm kỳ này.
Sự thay đổi trong ban chủ tịch nằm ở vị trí đồng phó chủ tịch là nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi, thay cho đạo diễn Hồng Dung của nhiệm kỳ trước.
Trong buổi công bố, giấy khen cho thành tích 5 năm qua của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã được trao cho ba bộ phận của hội là Văn phòng hội, Ban ái hữu nghệ sĩ và Nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B.
Còn trong xuyên suốt ngày 30 tháng 7 trước đó, nhiều vấn đề lớn của hoạt động sân khấu thành phố Hồ Chí Minh, từ nguồn kịch bản, đội ngũ biểu diễn đến điểm diễn cũng đã được trao đổi qua các tham luận.
Đặc biệt vấn đề trưng dụng các nhà hát cũ, sửa chữa cho các đoàn nghệ thuật truyền thống đang được Hội nghệ sĩ sân khấu thành phố hoàn thiện, thành kiến nghị hoàn chỉnh, gửi đến các sở ngành liên quan trong năm nay.
Theo chỉ thị của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong tối ngày 30 tháng 7 để phòng chống dịch Covid-19, dù không trực tiếp yêu cầu tạm dừng hoạt động sân khấu biểu diễn nhưng vẫn khiến cho các điểm diễn băn khoăn.
Đặc biệt là nội dung hạn chế tập trung hơn 30 người nơi công cộng là điểm nghẽn cho quyết định sáng đèn hay không trong giai đoạn này.
Trong năm điểm diễn kịch nói còn hoạt động định kỳ mỗi tuần tại thành phố Hồ Chí Minh, sân khấu Hồng Vân Chợ Lớn và sân khấu Hoàng Thái Thanh đã đăng tin cáo lỗi hủy các suất diễn từ nay đến hết ngày 2 tháng 8, đợi chỉ thị mới của thành phố.
đặc biệt là nội dung hạn chế tập trung hơn ba mươi người nơi công cộng là điểm nghẽn cho quyết định sáng đèn hay không

Và không giải quyết bất kỳ trường hợp nào mà không rửa tay hoặc là không đeo khẩu trang hết.
Ba điểm diễn còn lại là sân khấu kịch Thế giới trẻ, sân khấu IDECAF.
Và nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B quyết định sáng đèn.
Hai điểm diễn IDECAF và Thế giới trẻ đang lên phương án yêu cầu khán giả ngồi giãn cách.
Bên cạnh các biện pháp đeo khẩu trang và rửa tay, tương tự như cách các rạp chiếu phim áp dụng.
Còn nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B chấp nhận bù lỗ để khu vực khán giả chỉ có dưới 30 người.
Cho suất diễn tối 2 tháng 8 sắp tới.
Dĩ nhiên tinh thần chung của các ông bà bầu là sát sao chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Phải trả vé nếu có yêu cầu tạm đóng cửa.
thành phố nhất là sân khấu xã hội hóa lâu nay được mang một cái lời khen
đó là những cái nơi hoạt động rất là năng động
Đó, bởi vì sân khấu thành phố, nhất là sân khấu xã hội hóa lâu nay được mang một cái lời khen, đó là những cái nơi hoạt động rất là năng động. Bởi vì dù sao thì chúng ta cũng bảo vệ sức khỏe của cộng đồng là trên hết.
Và Chi nghĩ rằng mọi người nên bình tĩnh.
Rồi các khán giả đã từng yêu sân khấu sẽ cảm thấy yên tâm hơn.
Và họ có cái lòng tin là dịch sẽ hết và họ sẽ lại đến với sân khấu.
Và ngay cả các anh chị em nghệ sĩ cũng sẽ tin tưởng vào điều này.
Các điểm diễn công lập trên địa bàn thành phố như nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch.
Thành phố Hồ Chí Minh, nhà hát Cải Lương Trần Hữu Trang hay nhà hát nghệ thuật Phương Nam.
Bắt buộc đi đầu trong thực hiện chỉ thị chống dịch nên đành hủy các suất diễn.
Từ nay đến 2 tuần tới.
Một quyết định không thể tránh khỏi dù để lại nhiều tiếc nuối.
Bởi lượng vé ủng hộ từ khán giả với các tác phẩm chỉ đang dần có tín hiệu khởi sắc.
Trong phần tiếp theo của chương trình, 7 tháng đầu năm đã có hơn 9.600 người thương vong.
Vì tai nạn giao thông.
Tiểu mục Sống đẹp hôm nay là câu chuyện về tiệm cắt tóc giá rẻ trên chiếc xe hơn nửa tỷ đồng.
Thưa quý vị, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Và các cơ quan chức năng, trong tháng 7 năm 2020, toàn quốc đã xảy ra hơn 1.200 vụ tai nạn giao thông.
làm chết năm trăm bốn mươi chín
Bị thương 911 người. So với tháng cùng kỳ năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 229 vụ, giảm 108 người chết, giảm hơn 190 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra hơn 700 vụ, làm chết 542 người, bị thương 434 người.
Đường sắt xảy ra 7 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6 người, bị thương 1 người.
Đường thủy xảy ra một vụ làm chết một người, không có người bị thương.
Hàng hải không xảy ra tai nạn.
tính chung trong bảy tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Năm 2020, toàn quốc xảy ra gần 8.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết gần 3.800 người, bị thương 5.850 người.
Đối với những phương tiện kinh doanh vận tải đăng ký mới, ngày 1 tháng 8 sẽ thực hiện theo thông tư số 58 2020 TT-BCA.
Cụ thể, tất cả các xe ô tô kinh doanh vận tải buộc phải gắn biển kiểm soát màu vàng, chữ và số màu đen.
Kích thước của biển số cũng được thay đổi.
Theo đó, ô tô được gắn.
Hai biển số ngắn kích thước chiều cao là 165 mm, chiều dài 330 mm, cách bố trí chữ và số trên biển số trong nước.
Hai số đầu là ký hiệu địa phương đăng ký xe, tiếp theo là series đăng ký chữ cái.
Nhóm số thứ hai là thứ tự đăng ký xe gồm 5 chữ số tự nhiên.
Những phương tiện kinh doanh vận tải hoạt động trước khi thông tư số 58 có hiệu lực sẽ bắt buộc phải chuyển đổi sang màu vàng trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Kinh phí dự kiến khoảng 100.000 đồng một phương tiện.
Hôm qua 31 tháng 7, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện số 07 CDTVK gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Công an.
Giao thông vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, hệ thống Đài Thông tin Duyên Hải triển khai ngay một số nội dung.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Nam và các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ thường xuyên cập nhật thông tin.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu, thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Có thể mạnh lên thành bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Chỉ đạo kiểm tra, giả soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt khi mưa lớn.
Khu vực có nguy cơ cao bị ảnh hưởng bởi lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Khu vực Tây Nguyên cần tổ chức kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn hồ đập và khu vực hạ du, nhất là các hồ đập sung yếu.
Các tỉnh thành phố khu vực Nam Bộ cần thông báo cho chủ và thuyền trưởng các phương tiện tàu thuyền về gió mạnh trên biển để chủ động ứng phó.
Sẵn sàng phương tiện cứu hộ cứu nạn khi có tình huống.
Các bộ ngành, khu vực nói trên cần rà soát phương án, sẵn sàng triển khai ứng phó, cứu hộ cứu nạn trong tình huống dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các cơ quan, đơn vị, địa phương có liên quan cần tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị và các bạn, Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Lần thứ tư năm 2020 do Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam được tổ chức từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với 33 vở diễn của 27 đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp trên cả nước.
Liên hoan đã mang đến cho khán giả những lát cắt đa chiều, sinh động về cuộc sống chiến đấu của người chiến sĩ công an nhân dân.
Và mỗi một đêm diễn.
Khán giả lại có dịp được thưởng thức các vở diễn được dàn dựng công phu.
Đắm mình trong những cung bậc cảm xúc và hiểu hơn về công việc và đời sống của người chiến sĩ.
Vở cải lương Bão Ngầm là một trong 33 vở diễn dự liên hoan.
Được nhà hát Cải lương Việt Nam dàn dựng theo tiểu thuyết cùng tên của Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu.
Nhà văn Chu Lai chuyển thể kịch bản, soạn giả Ngọc Chi chuyển thể cải lương.
Ngay trong đêm diễn trong khuôn khổ liên hoan, sân khấu không còn một ghế trống.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân được đưa lên sân khấu truyền thống cải lương.
Và được sự đón nhận của khán giả.